Liên quan đến những lùm xùm cổ phần hóa hãng phim truyện Việt Nam, Văn phòng Chính phủ mới đây đã có thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình.
Yêu cầu Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch làm việc với Tổng công ty Vận tải Thủy Vivaso để thu hồi số cổ phần đã bán và hoàn trả tiền cho nhà đầu tư.
Kết luận nêu rõ hai lô đất gần 5.500 m hai tại số 4 Thụy Khuê, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội và 1.200 m hai đất số 6 Thái Văn Lung, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được trả về cho hãng phim truyện Việt Nam tiếp tục sử dụng.
Bên cạnh đó, các lô đất khác ở Hoàng Hoa Thám và huyện Đông Anh, Hà Nội cũng sẽ quay về với chủ cũ.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng được giao làm việc với nhà đầu tư Vivaso để thu hồi số cổ phần đã bán và hoàn trả tiền cho nhà đầu.

Trường hợp Vivaso không chấp hành thì phối hợp với cơ quan liên quan xem xét áp dụng biện pháp cưỡng chế để thực hiện kết luận thanh tra.
Trước đó, Thanh tra Chính phủ đã có kết luận quá trình cổ phần hóa công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hãng phim truyện Việt.
Tồn tại không ít hạn chế, khuyết điểm, chưa thực hiện đầy đủ thủ tục theo luật đấu thầu năm 2013 khi chỉ thị thầu nhà đầu tư.